Thông tin liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân cung cấp.
Để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Nguyễn Thăng Long.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu 5 số 5 tại xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Tiêu thụ nguồn xăng dầu không có hóa đơn chứng từ do Mai Thị Dần.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc ở thành phố Vũng Tàu cung cấp.
Từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021, Nguyễn Đức Dần là cháu chồng của Mai Thị Dần.
Đã mua tổng cộng hơn 7,4 triệu lít xăng và hơn 2,1 triệu lít dầu diesel không có hóa đơn chứng từ.
Nhập vào kho xăng dầu của công ty Hà Lộc, sau đó giao cho Lê Thị Thùy Linh.
Trú tại thành phố Vũng Tàu liên hệ với một số đối tượng tại 7 đầu mối khác nhau.
Ở các tỉnh phía Nam để mua xăng dầu không có hóa đơn.
Các bị can đã trốn thuế tổng số tiền hơn 15,2 tỷ đồng.
Một tụ điểm chuyên bán lẻ ma túy quy mô lớn vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Triệt phá, bắt giữ hai đối tượng, đó là Trần Ngọc Trung và Nguyễn Phú Nghĩa.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng đã giao nộp hơn 30 gói ma túy đá đã được chia nhỏ.
Với trọng lượng gần 200 gram. Bước đầu Trung khai nhận mua số ma túy trên với giá 60 triệu đồng.
Rồi về chia nhỏ để bán lại kiếm lời. Còn Nghĩa là đối tượng thường xuyên mang ma túy đi bán.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa liên tiếp triệt xóa 6 điểm phức tạp về ma túy.
Bắt giữ 7 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép ma túy, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Và 17 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Khám xét tại các điểm ma túy này.
Công an thành phố Thanh Hóa thu giữ một khẩu súng, một viên đạn, hơn 10 gam ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan. Trong số 6 điểm ma túy bị triệt xóa có 2 điểm do Nguyễn Quang Trung.
Tức Trung Còi và Nguyễn Anh Quyền cầm đầu. Đây là hai đối tượng mua bán ma túy cộng cán trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Thị Thanh.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu D5, phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi ngay đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng là hai đối tượng. Đối tượng Lương Ngọc Anh sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại 12 trên.
97 Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m73 và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng Đặng Ngọc Hùng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 4B trên 200.
Khu T2, phường Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m63 và có sẹo chấm cách 0,2 cm dưới đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.